Cùng với sự hỗ trợ của công nghệ thông tin, khái niệm phòng họp không giấy tờ chắc hẳn đã không còn quá xa lạ với nhiều người.
Và giải pháp này đã được nhiều tỉnh thành đưa vào ứng dụng, góp phần không nhỏ trong quá trình cải cách thủ tục hành chính.
Đẩy nhanh hiệu quả làm việc, tiết kiệm thời gian và chi phí.
Mô hình phòng họp không giấy tờ VNPT e-Cabinet là sản phẩm do tập đoàn VNPT nghiên cứu, thực hiện.
Nhằm giảm văn bản giấy tờ hành chính trong phòng họp, đẩy nhanh hiệu quả làm việc, tiết kiệm thời gian, tiết kiệm chi phí.
Giúp lãnh đạo đưa ra quyết định kịp thời, nhanh chóng và chính xác, đồng thời tạo ra môi trường tương tác đa chiều và tức thời.
Giúp người dùng có thể chia sẻ thông tin, trao đổi và phản hồi dễ dàng.
Nhờ vậy, mọi vấn đề được xử lý nhanh chóng, minh bạch và hiệu quả.
Trong sự bùng nổ công nghệ thông tin hiện nay, cùng với giải pháp này, nhiều tỉnh thành trên cả nước đã tính đến việc.
Xóa bỏ phòng họp truyền thống rườm rà giấy tờ và tập trung phát triển văn phòng không giấy tờ hiện đại, chuyên nghiệp.